Cố hồi núi Cốc. Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Anh trình bày các dự luật đưa Anh rời khỏi EU. Châu Âu bắt giữ đối tượng tình nghi liên quan đến khủng bố.
Hôm nay các thí sinh cả nước sẽ bước vào ngày thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Buổi sáng các thí sinh sẽ dự thi môn ngữ văn, buổi chiều các thí sinh sẽ làm bài thi môn toán.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, tại kỳ thi lần này các môn toán, ngoại ngữ, bài thi khoa học tự nhiên, khoa học xã hội sẽ thi theo hình thức trắc nghiệm khách quan.
Riêng môn ngữ văn thi tự luận.
Thưa quý vị và các bạn, tại buổi làm việc với Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Trà Vinh.
Chiều ngày 21 tháng 6, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo, các địa phương, từng điểm thi, từng giám thị phải quán triệt tinh thần tất cả vì học sinh.
Không được để bất cứ lý do gì làm ảnh hưởng đến các cháu trong quá trình thi.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh tinh thần chung của chính phủ là tổ chức một kỳ thi trung thực, an toàn, thuận tiện nhất cho thí sinh và gia đình, người dân, bớt nhiêu khê không cần thiết.
Đồng chí Vũ Đức Đam nhấn mạnh, năm nay là năm thứ ba chúng ta tiếp tục đổi mới kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, chỉ còn một kỳ thi xét tốt nghiệp theo đúng tinh thần nghị quyết 29 về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đồng thời, nếu kỳ thi đánh giá đúng thực chất của học sinh thì các trường đại học và cao đẳng không phải tổ chức thi riêng.
Những đổi mới nhằm tạo thuận lợi tối đa cho thí sinh trong kỳ thi năm nay được thể hiện ở nhiều điểm như học sinh học ở đâu thì thi ở đó.
Các trường đại học là cơ quan phối hợp để bảo đảm kết quả khách quan, trung thực như mong đợi của xã hội và người dân.
Việc chuyển sang hình thức thi trắc nghiệm trong một phòng thi, không thí sinh nào có đề giống nhau sẽ đảm bảo kỳ thi trung thực hơn, tránh học tủ, học lệch, thời gian thi ngắn hơn.
Nhắc lại tinh thần của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong các chỉ thị, chỉ đạo tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia là tạo thuận lợi nhất cho học sinh.
Phó Thủ tướng đề nghị từng giám thị, từng điểm thi, hội đồng thi phải đảm bảo mọi điều kiện, hỗ trợ kịp thời, không để học sinh bị ảnh hưởng từ các vấn đề trục trặc trong quá trình làm bài thi để đạt được kết quả thi tốt nhất.
Mặc dù thị trường đôi lúc vẫn còn khó khăn và bất ổn, nhưng các doanh nghiệp Việt Nam đã có những thành công nhất định. Điều này thể hiện qua sự góp mặt của 11 doanh nghiệp Việt trong danh sách 1.000 thương hiệu lớn của châu Á. Top 1.000.
Thương hiệu hàng đầu châu Á, một nghiên cứu toàn diện về nhận thức thương hiệu dưới góc độ người tiêu dùng mới được công bố bởi tạp chí Campaign Asia Pacific dựa trên nghiên cứu độc quyền từ AC Nielsen.
Theo báo cáo thường niên top các thương hiệu dẫn đầu trong năm 2017, Samsung tiếp tục là thương hiệu dẫn đầu năm thứ sáu liên tiếp. Về đích thứ hai là Apple, kế tiếp là Sony ở vị trí thứ ba, Nestle xếp vị trí thứ tư và Panasonic ở vị trí thứ năm.
Các doanh nghiệp Việt Nam cũng góp mặt trong danh sách top 1.000 thương hiệu hàng đầu châu Á bao gồm.
Vietjet Air, Viettel, Petrolimex, Vinamilk, Hào Hảo, Chinsu, Trung Nguyên, Vietnam Airlines, Mobifone, Vietcombank và PS.
Khảo sát top 1.000 thương hiệu hàng đầu châu Á là khảo sát lớn nhất và có ảnh hưởng nhất trong năm. Khảo sát này chỉ ra những thương hiệu được người tiêu dùng đánh giá cao nhất trong khu vực.
Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã tổ chức họp báo về các hoạt động liên quan đến doanh nghiệp hướng tới tuần lễ cấp cao APEC 2020.
Tại buổi họp báo, đại diện Hội đồng Tư vấn Kinh doanh APEC, gọi tắt là ABAC, cho biết, sau hai kỳ họp tại Bangkok và Seoul, các nhà lãnh đạo ABAC đã thống nhất các khuyến nghị tập trung vào những lợi ích của việc tự do hóa và phát triển thương mại dịch vụ.
Giảm thiểu hàng rào phi thuế quan đối với hàng hóa, nêu bật tầm quan trọng của WTO và giá trị của các hiệp định thương mại đầy tham vọng và toàn diện, bao gồm mục tiêu cuối cùng là khu vực thương mại tự do châu Á-Thái Bình Dương.
Sau 6 tháng tổ chức các chương trình quảng bá, các nền kinh tế lớn đã thể hiện sự quan tâm và cam kết sẽ tổ chức các đoàn doanh nghiệp lớn tham gia hội nghị thượng đỉnh các tổng giám đốc APEC năm 2017.
Theo đó, thời gian tới, VCCI sẽ tiếp tục tổ chức các kỳ họp ABAC 3 và 4 để tập trung thảo luận và đưa ra các khuyến nghị của doanh nghiệp để trình báo cáo lên lãnh đạo APEC tại tuần lễ cấp cao vào tháng 11 năm nay.
Ngày 21 tháng 6 tại Hà Nội, Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam và Bộ Công Thương phối hợp tổ chức hội nghị cấp cao nhân dịp lễ ra mắt nhóm đối tác năng lượng Việt Nam.
Trong thời gian qua, các cuộc tham vấn giữa các đối tác phát triển và các cơ quan chính phủ Việt Nam đã khẳng định sự cần thiết của việc thành lập nhóm đối tác năng lượng Việt Nam.
Sự ra đời của khuôn khổ này sẽ tạo ra một cơ chế hợp tác mang tính sâu rộng, chặt chẽ hơn, đẩy mạnh thu hút các nguồn lực, tăng cường hiệu quả trong việc tham vấn cấp cao về chính sách, góp phần hỗ trợ Việt Nam trong quá trình thực hiện các mục tiêu về an ninh năng lượng, phát triển kinh tế xã hội, cũng như thực hiện các nỗ lực quốc gia và cam kết quốc tế về phát triển bền vững.
Phát triển năng lượng bền vững là mục tiêu chủ yếu của nền kinh tế Việt Nam và chúng tôi cam kết mạnh mẽ sẽ cố gắng hết mức để giúp Việt Nam giải quyết thách thức này.
Đạt được nền kinh tế xanh hơn thông qua năng lượng bền vững là rất tốt đối với Việt Nam và với tất cả chúng ta.
Trong bối cảnh chi phí của công nghệ năng lượng tái tạo đang giảm, việc chuyển đổi sang một nền kinh tế xanh hơn sẽ giúp nâng cao chất lượng không khí cho người dân.
Cũng tại hội nghị, sau lễ ký kết ý định thư giữa đại diện Bộ Công Thương và phái đoàn Liên minh châu Âu, 11 nước thuộc nhóm đối tác cũng đã ký tuyên bố chung về tăng cường hợp tác trong lĩnh vực năng lượng bền vững.
Các nước cam kết sẽ hỗ trợ Việt Nam cung cấp hiệu quả năng lượng chất lượng cao, đa dạng hóa đầu tư và mô hình kinh doanh trong lĩnh vực năng lượng, phát triển thị trường năng lượng cạnh tranh và thúc đẩy các nguồn năng lượng tái tạo, cũng như sử dụng năng lượng một cách có hiệu quả.
Hướng tới Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6, tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã diễn ra lễ công bố và trao giải cuộc thi ảnh toàn quốc Những gia đình bình đẳng Việt Nam. Chương trình do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Đại sứ quán Thụy Điển và Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam cùng phối hợp tổ chức.
Cuộc thi được phát động từ ngày 8 tháng 3 năm nay và đã nhận được sự ủng hộ tích cực của các tác giả trên khắp cả nước với hơn 1.000 tác phẩm dự thi, bằng cách dùng hình ảnh để kể lại một câu chuyện ý nghĩa trong cuộc sống đời thường.
Một khoảnh khắc đáng nhớ trong gia đình, một hành động, một sự việc hoặc thể hiện quan điểm của mình, góp phần tạo nên một xã hội bình đẳng hơn.
Ban tổ chức đã lựa chọn gần 50 bức ảnh đẹp tham gia triển lãm.
Thông qua cuộc thi Những gia đình bình đẳng, ban tổ chức mong muốn thúc đẩy bình đẳng trong các gia đình, khuyến khích sự chia sẻ trách nhiệm giữa các thành viên.
Bao gồm việc chăm sóc con cái, phân chia công việc gia đình giữa những người bạn đời, đồng thời cùng phấn đấu cho công việc hoặc sự nghiệp riêng và có những đóng góp tích cực cho xã hội.
Trong phần tin tiếp theo, bệnh sốt xuất huyết tăng nhanh tại Hà Nội.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tập trung xử lý sự cố hồ núi Cốc.
Thưa quý vị và các bạn, Hội Chữ thập đỏ chủ trì cuộc họp triển khai kế hoạch tổ chức Hành trình đỏ lần thứ 5 năm 2017 của Bộ Y tế và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.

Tham dự chương trình này, thành phố Cần Thơ là một trong 30 tỉnh thành trong cả nước được Trung ương giao chỉ tiêu vận động 800 đơn vị máu.
Tham gia hành trình đỏ của cả nước lần thứ 5 2017, thành phố Cần Thơ tổ chức các hoạt động chính như viếng nghĩa trang liệt sĩ thành phố, tổ chức meeting, văn nghệ và đặc biệt tổ chức ngày hội hiến máu với chủ đề Sắc đỏ Tây Đô.

Trong một tháng, xã Tiền Phong, huyện Thường Tín, Hà Nội đã có 35 trường hợp mắc sốt xuất huyết và chỉ tập trung tại một thôn. Điều đáng nói là năm nào xã Tiền Phong cũng là điểm nóng của Hà Nội về sốt xuất huyết.

Bơm thuốc rất là nhiều, nhưng để mà khách quan mà nói thì những lần trước bơm thì nó không tôi thấy, về cá nhân tôi thấy nó không được tốt. Nhưng hai lần vừa rồi tôi thấy có xe của thành phố về thì bơm hai đợt thì thấy là cái môi trường muỗi là hết. Mặc dù số người mắc sốt xuất huyết tại xã Tiền Phong đã giảm, nhưng nếu môi trường xung quanh không được dọn dẹp thì chỉ cần một trận mưa, nguy cơ bùng phát sốt xuất huyết trở lại rất dễ xảy ra. Tôi truyền thông tại các.

Là làm hạ lưu trước và khoan phụt chống thấm sau. Cái thứ hai là làm từ giữa đập ra hai bên, tức là giữa đập là tại cái mặt cắt mà có cái hiện tượng thấm lớn nhất.
Và với cái công nghệ hiện nay thì hoàn toàn chúng ta có thể là xử lý đảm bảo về cái tính chống thấm của đập và an toàn công trình trước mùa lũ, kể cả vấn đề kỹ thuật cũng như thời gian.
Vậy theo lộ trình thì việc khắc phục thấm thân đập ở hồ Núi Cốc thì sẽ diễn ra trong thời gian bao lâu ạ?
Hiện nay cái hồ sơ thiết kế thì cơ bản hoàn thành rồi, thì đơn vị chủ đầu tư sẽ ưu tiên xử lý ngay.
Trong một vài ngày tới là sẽ đào dỡ cái đống đá thoát nước ra và cái lát mái ở phía sau đập.
Và đồng thời cũng hoàn tất các cái thủ tục để sớm triển khai trong tuần tới là có thể tiến hành được khoan phụt chống thấm.
Thì tất cả công việc ấy sẽ hoàn tất trong tháng 7.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hàng tấn ngô giống không nảy mầm hoặc nảy mầm với tỷ lệ rất thấp.
Một vụ mùa gần như mất trắng và không được đền bù thiệt hại là hiện trạng mà bà con nông dân huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu đang phải gánh chịu.
Đáng nói hơn, việc chịu trách nhiệm về giống ngô này đang bị đá bóng qua lại giữa chính quyền huyện Sinh Hồ và doanh nghiệp cung ứng. Theo chương trình 30A của Chính phủ, bà con nông dân xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu được nhận hỗ trợ giống ngô lai NVN10 với hình thức nhà nước hỗ trợ 30%, người dân đóng góp 70%. Dự kiến.
Tỉnh Quảng Ninh đang chở 36 container loại 40 feet. Theo khai báo của chủ hàng, các container trên tàu đều chứa than các loại. Tại thời điểm kiểm tra phát hiện hóa đơn chứng từ của số hàng hóa trên có nhiều điểm mâu thuẫn, lời khai của các thuyền viên về tuyến hành trình, nguồn gốc hàng hóa còn quanh co nghi vấn, tàu không có máy trưởng.
Hiện cơ quan nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và hàng hóa trên tàu cùng với Cục Hải quan Hải Phòng tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật. Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Anh trình bày các dự

Brexit. Người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov hôm qua cho biết Moscow coi tuyên bố của Mỹ liên quan đến việc dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt Nga với việc nước này rút khỏi miền đông Ukraine là không phù hợp và không chính xác.
Phát biểu với báo giới, ông Dmitry Peskov nêu rõ, Nga nhiều lần nhấn mạnh rằng không hiện diện trên lãnh thổ Donbass do các lực lượng đòi độc lập thân Nga kiểm soát.
Vì vậy, Nga coi những phát biểu của Mỹ là không phù hợp và không chính xác.
Trước đó, Nhà Trắng tuyên bố các lệnh trừng phạt mà Mỹ áp đặt lên Nga sẽ vẫn duy trì cho đến khi Moscow rút khỏi miền đông Ukraine. Cũng liên quan tới quan hệ giữa Nga và Mỹ.
Ông Peskov cho biết thêm, Moscow đang cân nhắc áp dụng một loạt các biện pháp nhằm đáp trả lệnh trừng phạt mới của Mỹ.
An ninh trên toàn châu Âu đang đặt trong tình trạng báo động cao sau vụ tấn công khủng bố liên tiếp.
Hôm qua, cảnh sát Hà Lan và Tây Ban Nha đã bắt giữ nhiều đối tượng tình nghi có dính líu tới khủng bố và âm mưu lan truyền tư tưởng cực đoan.
Cảnh sát Tây Ban Nha đã bắt giữ một người đàn ông Maroc 32 tuổi trong một cuộc truy quét các đối tượng tình nghi liên quan tới khủng bố.
Đối tượng này có tư tưởng cực đoan và sở hữu nhiều tài liệu về Hồi giáo cực đoan, trong đó có tài liệu hướng dẫn đánh bom liều chết.
Trong khi đó, tại Hà Lan, cảnh sát cũng bắt giữ một thanh niên 18 tuổi được cho là đang hướng dẫn những người khác chế tạo thiết bị nổ và bị cáo buộc tuyên truyền tư tưởng cực đoan của IS.
Các vụ bắt giữ trên diễn ra trong bối cảnh châu Âu đang phải đối phó với nguy cơ tấn công ngày càng cao từ các phần tử cực đoan hoạt động theo kiểu sói đơn độc.
Trong cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm với 241 phiếu ủng hộ và 7 phiếu chống, Quốc hội Romania đã thông qua việc bãi nhiệm Thủ tướng Sorin Grindeanu.
Theo nguồn tin từ Đảng Dân Chủ Xã hội PSD cầm quyền, Thủ tướng Grindeanu đã thất bại trong cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Quốc hội.
Tuần trước, đảng PSD và đảng Liên minh Tự do Dân chủ đã quyết định trình kiến nghị bỏ phiếu bất tín nhiệm đối với ông Grindeanu sau khi Tổng thống Klaus Iohannis tuyên bố sẽ chỉ bổ nhiệm một thủ tướng mới nếu thủ tướng đương nhiệm từ chức hoặc thất bại trong cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Quốc hội.
Nhiều đảng phái chính trị ở Romania cho rằng ông Grindeanu đã không thực thi được các chính sách cải cách kinh tế như mong muốn.
Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế.
Đáng chú ý, hãng cung cấp chỉ số chứng khoán toàn cầu MSCI thông báo sẽ thêm cổ phiếu hạng A của Trung Quốc vào chỉ số thị trường mới nổi của hãng này, bắt đầu từ tháng 6 năm 2018.
Đây sẽ là lần đầu tiên chứng khoán của Trung Quốc được bổ sung vào chỉ số thị trường.
Theo thông báo, 222 cổ phiếu vốn hóa lớn hạng A của Trung Quốc sẽ được bổ sung vào chỉ số thị trường mới nổi của MSCI, chiếm tỷ trọng xấp xỉ 0,73% trong chỉ số này.
Các cổ phiếu hạng A của Trung Quốc là cổ phiếu của các công ty nước này được niêm yết trên các thị trường chứng khoán tại đại lục.
Quyết định này nhận được sự ủng hộ rộng rãi từ các nhà đầu tư quốc tế và là kết quả của sự thay đổi tích cực về khả năng tiếp cận thị trường chứng khoán Trung Quốc vài năm trở lại đây.
Đây được xem là một dấu hiệu cho thấy vị thế của thị trường chứng khoán Trung Quốc được nâng cao đáng kể trên thị trường tài chính quốc tế.
Hiện chỉ số chứng khoán MSCI đang theo dõi hơn 1.500 tỷ đô la Mỹ giá trị vốn hóa các loại cổ phiếu trên thế giới.
Mới đây, các nhà thiên văn học đã khám phá ra hai mặt trăng mới của sao Mộc và tìm lại được năm mặt trăng khác cũng thuộc quỹ đạo của hành tinh có kích thước lớn nhất hệ mặt trời này.
Các nhà khoa học đã tìm kiếm hành tinh X có kích thước tương đương với sao Hải Vương, được cho rằng đang bị che khuất bởi sao Diêm Vương.
Hai mặt trăng mới của sao Mộc không có mối liên hệ nào với các mặt trăng của sao Mộc đã được phát hiện trước đó.
Do đó, các nhà nghiên cứu đã quyết định công bố đây là hai mặt trăng mới.
Khả năng vẫn còn rất nhiều mặt.
Trăng mà các nhóm nhà khoa học vẫn chưa công bố bởi vì họ cần tiếp tục theo dõi trong năm 2018 để quyết định xem mặt trăng nào bị lạc mất dấu vết và mặt trăng nào là mới phát hiện.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các.